Đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long đã tiến hành kiểm tra hàng hóa.
Tại hộ kinh doanh trên đường Trần Phú, phường 4, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Do bà Nguyễn Thị Minh Thủy làm chủ đã phát hiện nhiều sai phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn đã phát hiện số lượng lớn hàng hóa với trên 2.000 sản phẩm.
Chủ yếu là quần áo may sẵn, thuốc tân dược và thực phẩm chức năng do nước ngoài sản xuất.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam, không có hóa đơn chứng từ thể hiện tính hợp pháp.
Hàng hóa được xách tay từ nước ngoài về, sau đó giao bán trên các trang mạng xã hội.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xử lý theo quy định của pháp luật.